Malaysia vừa công bố kế hoạch nhằm kêu gọi người dân cho thuê mái nhà để lắp đặt pin năng lượng mặt trời.
Trong bối cảnh chính phủ nước này đã tìm cách để nâng tỷ lệ năng lượng tái tạo của quốc gia lên 70% tổng sản lượng điện vào năm 2030.
Theo Bộ Kinh tế Malaysia, việc thuyết phục một gia đình 4 người mua và lắp đặt các tấm pin mặt trời với chi phí khoảng 20.000 ringgit.
Khoảng trên 100 triệu đồng là điều khó khả thi vào thời điểm hiện tại.
Do đó, các gia đình được đề nghị là cho thuê mái nhà để giúp giảm hóa đơn tiền điện cũng như tăng thêm nguồn thu nhập hàng tháng.
Ý tưởng hiện được triển khai thí điểm tại một thị trấn mới được xây dựng ở ngoại ô thủ đô Kuala Lumpur.
Một nhà phát triển kinh tế tư nhân sẽ quản lý hợp đồng cho thuê với chủ nhà.
Cũng như việc lắp đặt và lưu trữ điện trong một hệ sinh thái năng lượng mặt trời khép kín.
Dự kiến là dự án sẽ tạo ra khoảng 4,5 MW điện cho 450 hộ gia đình với công suất là 10 kW mỗi nhà.